Vào ngày 23 tháng 12, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Phước Long.
Đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ án mạng xảy ra.
Ở khu phố Phước An, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h tối ngày 20 tháng 12.
Phan Hoàng Minh Tuấn tổ chức ăn nhậu và hát karaoke bằng loa kẹo kéo.
Cùng một số người khác tại dãy nhà trọ thuộc khu phố Phước An, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Nghe thấy ồn ào nên anh Võ Hồng Dương là con rể của chủ dãy trọ.
Đã đến và gây gổ với nhóm này, hai bên xảy ra xô xát.
Trong lúc đánh nhau, Tuấn đã dùng con dao đâm một nhát vào ngực của anh Dương.
Khiến gục ngã trong vũng máu.
Anh Dương đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Tuấn sau đó đã đến công an phường Phước Bình để trình báo sự việc và đầu thú.